Trong thời gian nghỉ lễ Quốc khánh, phần lớn các gia đình tại Hà Nội lựa chọn những địa điểm vui chơi trong nội thành để nghỉ ngơi thư giãn và tiết kiệm thời gian.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về hoạt động nghỉ lễ của người dân trong buổi sáng ngày hôm nay, ngày 2 tháng 9 tại thủ đô.
Nhẹ nhàng và thư thái, đó là những gì mà tôi cảm nhận được khi đến phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm trong buổi sáng ngày hôm nay.
Gần như không có các hoạt động ca múa nhạc được biểu diễn, thay vào đó thì người dân lại được hưởng một bầu không khí trong lành trong buổi sáng ngày 2 tháng 9.
Tính đến thời điểm hiện tại thì phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm đã đi vào hoạt động được tròn 2 năm.
Đây đã trở thành một địa điểm văn hóa phổ biến và thu hút rất nhiều du khách trong và ngoài Hà Nội đến tham quan.
Đầu giờ sáng nay tại đây đã diễn ra giải đua xe đạp Cúp Tôn Hoa Sen Xuyên Việt.
Rất nhiều người dân đã tới sớm để theo dõi cuộc thi này.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vui chơi của người dân.
Dịp mùng 2 tháng 9 này, phố đi bộ Hồ Gươm sẽ kéo dài hoạt động tới 24 giờ thứ hai ngày mùng 3 tháng 9.
Công viên Thủ Lệ vẫn là một địa điểm thu hút nhiều du khách trong dịp này.
Vì là công viên nằm ngay trong thành phố nên nhiều người dân Hà Nội tranh thủ cho các bé tới đây vui chơi vãn cảnh trong những ngày này.
Lượng khách tới đây cũng đã khá đông đúc.
Ngay từ đầu giờ sáng, một số con đường xung quanh công viên Thủ Lệ đã sớm chật kín chỗ đỗ xe.
Nhiều xe phải di chuyển tới một vị trí khá xa.
Mới có chỗ đỗ.